Đang vận chuyển gần 600 hộp thuốc tân dược giả đi tiêu thụ, Đào Tấn Tài, chú huyện Cái Bè đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tiền Giang phối hợp công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Tài tại xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 51 thùng cắt tông giấy.
Chứa thuốc tân dược các loại cùng nhiều tài liệu chứng từ sổ sách nguyên liệu dùng để sản xuất thuốc tân dược và vỏ bao bì in giả nhãn hiệu.
Lực lượng công an đã tạm giữ toàn bộ tăng vật có liên quan, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Đào Tấn Tài để điều tra xử lý theo quy định.